Điều tra ban đầu, Dung và Tùng quen biết nhau năm 2019, sau đó Dung về sống chung với Tùng và cha mẹ ruột của Tùng ở xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Ngày 12 tháng 9 năm 2021, Dung và Tùng xảy ra mâu thuẫn nhưng được mẹ của Tùng nhiều lần can ngăn.
Sau đó Dung nghe Tùng nói chuyện điện thoại, nghi là Tùng nói chuyện với bạn gái.
Nên đến 21 giờ cùng ngày, Dung đã dùng dụng cụ rút xăng từ xe mô tô rồi dùng xăng tạt vào người Tùng và bật lửa gây cháy.
Tùng được gia đình và người dân đưa đi cấp cứu.
Nhưng đến tối ngày 13 tháng 9 thì tử vong.
Khi hay tin Tùng tử vong, Dung đã đến công an xã Tân Thành, huyện Bình Tân đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.